Hòa chung với không khí đón Tết trên cả nước, sáng nay tại thành phố Tam Điệp.
Liên đoàn Lao động phối hợp với Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, tỉnh Ninh Bình.
Tưng bừng tổ chức chương trình Tết Sum Vầy với chủ đề Mừng Xuân ơn Đảng.
Tới dự có đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Trần Cẩm Tú biểu dương những nỗ lực.
Cố gắng mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Bình đã đạt được trong năm 2019.
Đồng chí đề nghị các cấp lãnh đạo tỉnh Ninh Bình tiếp tục quan tâm.
Lãnh đạo chỉ đạo thường xuyên việc chăm lo, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho nhân dân.
Để mọi người, mọi nhà đều có cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Cẩm Tú đã trao 100 suất quà.
Trị giá 120 triệu đồng cho các gia đình chính sách, hộ nghèo trong tỉnh.
Và cho công nhân lao động công ty giày Adora và công nhân lao động trong tỉnh.
Cùng ngày, đồng chí Trần Cẩm Tú và lãnh đạo tỉnh Ninh Bình đã đến thăm hỏi và tặng quà.
Mẹ liệt sĩ Lã Thị Mượt, 100 tuổi, ở thôn Nguyễn, xã Yên Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.